Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa điều chỉnh hàng loạt tuyến đường ở khu vực trung tâm.
Từ cấm đỗ xe theo giờ thành cấm dừng và đỗ xe.
Đây được xem là một trong những giải pháp quan trọng nhằm tăng cường bảo đảm trật tự giao thông.
Trên các tuyến đường thường xuyên có tình trạng đón trả khách không đúng nơi quy định.
Hai tuyến đường chuyển sang cấm dừng đổ tập trung ở địa bàn quận 5, quận 6, quận 10, quận Tân Bình.
Nơi có nhiều đơn vị vận tải hành khách đang hoạt động.
Cụ thể như đường Trần Phú, An Dương Vương, Nguyễn Chí Thanh, Hoàng Dư Khương, đường số 26.
Đoạn từ Nguyễn Văn Luông đến An Dương Vương, đường Ngô Quyền, v v.
Sở Giao thông Vận tải sẽ tiến hành lắp đặt camera ở những khu vực để xử phạt nguội những trường hợp vi phạm.
Đặc biệt, sẽ căn cứ vào quy định mới tại Nghị định số 10 năm 2020 của Chính phủ.
Thông tư 12 của Bộ Giao thông Vận tải, cũng như Nghị định 100 của Chính phủ.
Để xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Sẽ tăng cường kiểm tra độc lập và phối hợp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an các quận huyện tăng cường kiểm tra, xử lý triệt để các hành vi trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Thanh tra sở sẽ thường xuyên xây dựng các kế hoạch chuyên đề.
Hoặc mở các đợt cao điểm tập trung chuyên đề xử lý các hành vi về.
Trong hoạt động vận tải hành khách, đặc biệt trong các dịp lễ Tết.